Thưa quý vị, sự khốc liệt của làn sóng Covid-19 lần thứ tư.
Khiến học sinh phải trải qua kỳ học online dài nhất từ trước đến nay.
Tính đến thời điểm hiện tại thì học sinh ở gần 40 tỉnh thành.
Đã không đến trường gần nửa năm, bao gồm cả nghỉ hè.
Đây cũng là năm học đầu tiên các em phải dự lễ khai giảng bằng hình thức trực tuyến.
Và sức khỏe, sự an toàn là ưu tiên hàng đầu.
Nên là việc học trực tuyến là lựa chọn tốt nhất trong thời gian này.
Chúng ta cũng không thể phủ nhận những tác động tích cực của việc học trực tuyến.
Như là bố mẹ không mất thời gian đưa đón con.
Trẻ thì thấy thoải mái vì có thể mặc đồ ở nhà.
Và cơ hội để hình thành, rèn luyện kỹ năng học tập chủ động.
Tuy nhiên, việc học tập trực tuyến trong thời gian kéo dài.
Mang lại rất nhiều thách thức, đặc biệt là các vấn đề tâm lý ở trẻ.
Em Nguyễn Việt Tùng đang là học sinh lớp 9.
Đã quen với hình thức học trực tuyến trong suốt 3 năm qua.
Tùng chủ động hơn trong việc học hành của mình.
Tuy nhiên, những áp lực trong thời gian học trực tuyến.
Là khó tránh khỏi với học sinh cuối cấp như Tùng.
Tình hình chung như vậy thì trước khi.
Kỳ thi đến, bọn em luôn cảm thấy rất là bất an.
Và bây giờ bọn em cũng không biết là về việc các cái hình thức thi như nào.
Tuy nhiên thì bọn em vẫn sẽ phải cố gắng linh hoạt và thích ứng.
Để đạt được một kết quả tốt nhất.
Không chỉ riêng Tùng, thời gian qua, nhiều học sinh.
Thậm chí là cả những sinh viên đều gặp phải các vấn đề về tâm lý.
Trong thời gian giãn cách xã hội và học trực tuyến.
Mới đây, một nữ sinh đã phải nhập viện do tự cắt tay.
Để giảm bớt áp lực học trực tuyến.
Hay một sinh viên đã văng tục thách thức giáo viên trong giờ học trực tuyến.
Theo nhiều chuyên gia, những áp lực tâm lý này là điều dễ hiểu.
Khi các em không được giao lưu tiếp xúc cùng bạn bè và thầy cô trong một thời gian dài.
Cái việc học tập ở nhà ấy dẫn đến là thiếu hoạt động.
Và cái việc thiếu hoạt động này cũng là một cái yếu tố làm tăng các cái sự căng thẳng của học sinh.
Cái việc mà vận động ở trong cái môi trường trường học đây nó là một cái cách thức giải tỏa.
Nhưng mà khi mà làm việc ở nhà thì dường như là không phân biệt được đâu là thời gian học.
Đâu là cái thời gian chơi, các bạn chỉ ngồi một chỗ thôi và thiếu rất là nhiều những cái quá trình hoạt động.
Khi học ở nhà thì tâm thế không có, cho nên là động lực để mà chinh phục các cái đơn vị kiến thức thì sẽ cũng không có.
Và có một cái tăng lên rất nhiều đấy là khi học ở nhà cùng một lúc là phải chịu rất là nhiều các cái áp lực.
Từ công việc ở nhà, những cái thông tin ở trên mạng, rồi là không có cái khả năng tập trung chú ý.
Và điều chỉnh cái quá trình tự học thì dẫn đến là căng thẳng, lo lắng.
Những vấn đề tâm lý nảy sinh không chỉ với học sinh.
Mà còn đối với cả giáo viên, người lớn và cộng đồng dân cư khi giãn cách xã hội kéo dài.
Thực ra thì khi mà phải dạy trực tuyến thì tất cả các thầy cô giáo đều cảm thấy có một cái áp lực rất lớn.
Cái áp lực lớn nhất là làm như thế nào để cho các con hứng thú với bài học trực tuyến như bài học trực tiếp.
Và làm như thế nào để chính các con không thấy áp lực.
Và lo cái áp lực cho các con thì chính là áp lực của các thầy cô.
Cái mà bọn tớ băn khoăn nhất là như thế.
Hội thảo trực tuyến cho cán bộ và giáo viên các trường phổ thông về tư vấn hỗ trợ tâm lý cho học sinh trong bối cảnh dịch bệnh.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã nhấn mạnh đến những ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh đến tâm lý của học sinh.
Có thể khẳng định rằng đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng rất là nặng nề với xã hội nói chung và các nhà trường nói riêng.
Để các em sau một cái đợt các em thực hiện giãn cách rồi nhiều nơi các em đang phải học trực tuyến.
Để cho các em trở lại trường học một cách bình thường và hiệu quả.
Chúng ta phải quan tâm đến rất là nhiều yếu tố.
Trong đó có một yếu tố quan trọng đó là xem xét cái sự vấn tâm lý cho các em.
Theo các chuyên gia giáo dục, khó khăn lớn nhất đối với hình thức học trực tuyến chính là tâm lý của học sinh.
Khi chuyển đổi từ trạng thái học tập bình thường qua học tại nhà với môi trường học tập và cách thức học tập rất khác.
Điều này đòi hỏi sự hỗ trợ và chia sẻ từ gia đình là rất lớn để giúp các em giảm bớt áp lực tâm lý.